Theo thông tin từ lãnh đạo Chi cục Hải quan cửa khẩu Lào Cai, xuất nhập khẩu hàng hóa trong 6 tháng đầu năm 2019 qua địa bàn gặp khó khăn hơn, đã dẫn tới tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giảm so với cùng kỳ.
Cụ thể, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu trong 6 tháng đầu năm đạt trên 919 triệu đô la Mỹ, giảm 6,77%.
So với năm 2018. Tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt thấp là do phía Trung Quốc đã tăng cường chính sách quản lý đối với hàng hóa xuất nhập khẩu.
Như chính sách quản lý mặt hàng, tăng thuế xuất nhập đối với hàng hóa xuất nhập khẩu, quản lý chặt chẽ các cửa khẩu phụ lối mở, cấm không cho hàng hóa vận chuyển qua lối mở.
Đặc biệt, phía Trung Quốc đã triển khai thí điểm thiết bị mới để soi chiếu hàng hóa, kiểm soát chặt chẽ hơn về nguồn gốc xuất xứ, chất lượng an toàn thực phẩm.
Hiện nay, Hải quan tỉnh Lào Cai tiếp tục triển khai có hiệu quả thủ tục hải quan điện tử và cơ chế hải quan một cửa, góp phần đẩy nhanh tiến độ cải cách thủ tục hành chính.
Đảm bảo đúng chính sách pháp luật, tạo thông thoáng và điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp, áp dụng các chức năng mới trên hệ thống eCustom V5 để hỗ trợ thực hiện thủ tục hải quan điện tử trên hệ thống.